Sau hơn 4 năm thực hiện, một số nội dung của luật xây dựng đã bộc lộ không ít hạn chế.
Theo báo cáo của Bộ trưởng Bộ Xây dựng trước Quốc hội, dự án luật được xây dựng trên cơ sở.
Tuân thủ ba nhóm chính sách đã được chính phủ thông qua, trong đó nhóm chính sách 1.
Cải cách đơn giản hóa thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Trong lĩnh vực xây dựng được các đại biểu Quốc hội và doanh nghiệp đặc biệt quan tâm.
Đặc biệt tại dự thảo, Bộ Xây dựng đã đề xuất rút ngắn thời gian cấp giấy phép xây dựng.
Từ 30 ngày xuống còn 20 ngày. Việc đơn giản hóa thủ tục hành chính được thực hiện.
Thông qua việc tích hợp công tác thẩm định thiết kế kỹ thuật và cấp phép xây dựng.
Theo quy định của Luật Xây dựng năm 2014, các dự án đầu tư xây dựng thuộc các đối tượng.
Dự án sử dụng vốn nhà nước, vốn khác có quy mô lớn, ảnh hưởng an toàn cộng đồng.
Môi trường phải qua kiểm soát của cơ quan quản lý nhà nước về xây dựng qua ba bước.
Thẩm định dự án, thiết kế cơ sở, thẩm định bước 1.
Thẩm định thiết kế kỹ thuật, thiết kế bản vẽ thi công, thẩm định bước 2.
Cấp giấy phép xây dựng.
Theo đề xuất tại dự thảo luật xây dựng sửa đổi, tất cả các dự án nêu trên đều chỉ qua hai bước kiểm soát.
Các công trình phải kiểm soát thẩm định thiết kế bước 2 được miễn phép xây dựng.
Công trình sử dụng vốn đầu tư công, vốn nhà nước có quy mô lớn.
Các công trình còn lại, cơ quan cấp phép xem xét thêm một số nội dung cần thiết.
Về hồ sơ thiết kế xây dựng để cấp phép xây dựng, không thực hiện thẩm định bước 2.
Lấy ý kiến về dự thảo luật xây dựng sửa đổi, các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực xây dựng.
Rất ủng hộ việc thay đổi theo phương hướng đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Tuy nhiên, những thay đổi cần thực chất, tránh tình trạng ít cửa nhiều ngách.
Bên cạnh đó, cần phân cấp phân quyền để tránh tình trạng doanh nghiệp phải chạy từ địa phương lên bộ.
Để thực hiện các thủ tục hành chính.
Thì các anh đưa là rút thời gian cấp phép từ 30 ngày xuống 20 ngày, mở rộng cấp phép theo giai đoạn.
Phân cấp cho chính quyền địa phương và Bộ Xây dựng không cấp phép nữa.
Thì về chủ trương thì trong cái đề xuất này là một cái hướng rất tốt.
Nhưng tôi cho rằng đây thực sự mà nói với các anh, đây nó chỉ là hình thức.
Tại sao? Nếu như mà là cái doanh nghiệp thực chất phải đi giải quyết thủ tục thì các anh sẽ thấy như thế này.
Ngày là đây nói là trong cái luật của ta đề là có đủ hồ sơ hợp lệ.
Trình một cửa thì 30 ngày sau buộc phải cấp phép.
Thì xin báo cáo với các anh là người ta có cái gọi là cái mánh khóe như thế này, gần gần hết 30 ngày.
Người ta bảo cái này của ông sai cái này nhé, ông trả lại không?
Ông lại mang về và ông lại chữa lại cái đó, lại 30 ngày tiếp.
Thế cho nên tôi nói với các anh là ở đây chúng tôi kiến nghị là phải đưa vào đây là đã chấp nhận vào cửa cái.
Cái một cửa không được trả lại. Giảm bớt thủ tục cũng là tốt.
Chưa hẳn giảm bớt thủ tục. Để đừng có nghĩ là thuận lợi không là do cách làm của từng bộ phận là một phần.
Chứ còn cứ giảm bớt thủ tục dẫn đến mọi thứ nó kém đi thì chưa chắc đã là tốt.
Vấn đề mà các doanh nghiệp còn băn khoăn đó là việc sửa đổi bổ sung luật có được sự đồng bộ thống nhất của các luật liên quan hay không.
Luật xây dựng thì trực tiếp tác động, nhưng còn có những luật liên quan mật thiết như luật đầu tư, luật quy hoạch, luật kinh doanh bất động sản, luật kiến trúc, luật nhà ở.
Thực tế nếu chỉ luật xây dựng thì.
Chưa giải quyết được vấn đề một cách căn cơ khi các luật còn chồng chéo, xung đột.